Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị triển khai nhiệm vụ lao động, người có công và xã hội năm 2020 do Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội tổ chức.
Tới dự có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và các bộ ban ngành.
Năm 2019, dù có những khó khăn nhưng dưới sự lãnh đạo của Đảng, Quốc hội, sự chỉ đạo, điều hành quyết liệt của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ngành lao động thương binh và xã hội đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Bộ đã ban hành chương trình công tác với 16 chỉ tiêu cụ thể, 15 nhóm nhiệm vụ giải pháp.
Trong đó, thực hiện các giải pháp đột phá giáo dục nghề nghiệp, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, gắn kết hiệu quả giáo dục nghề nghiệp với doanh nghiệp.
Đặt hàng đào tạo nghề, đào tạo thí điểm theo chương trình chuyển giao từ Đức và Úc, đẩy mạnh đào tạo nghề cho lao động nông.
Bộ cũng trình Chính phủ ban hành nghị quyết số 58 quy định mức trợ cấp, phụ cấp ưu đãi đối với người có công với cách mạng.
Thực hiện trợ cấp xã hội hàng tháng và cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trên 2,9 triệu đối tượng bảo trợ xã hội.
Năm 2020, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ tiếp tục thực hiện đồng bộ các giải pháp nhằm nâng cao chất lượng nguồn nhân lực gắn với thị trường lao động.
Đáp ứng yêu cầu của cuộc cách mạng công nghiệp bốn.